Ubnd tp Hcm vừa kiến nghị Bộ Tài chính về việc đưa loại hình kinh doanh dịch vụ đòi nợ vào danh mục ngành nghề cấm kinh doanh.
Đây là lần thứ hai thành phố Hồ Chí Minh đề xuất cấm kinh doanh dịch vụ đòi nợ thuê, khi trên thực tế thì hầu hết các công ty đòi nợ thuê tại thành phố đều đang hoạt động biến tướng.
Theo Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh, việc cho phép loại hình kinh doanh dịch vụ đòi nợ thuê hoạt động hợp pháp vô tình là kẽ hở để một số đối tượng hoạt động đòi nợ thuê xã hội đen lợi dụng núp bóng đầu tư hoạt động qua hình thức cấu kết giữa các công ty tài chính, công ty đòi nợ và các đối tượng hình sự, các băng ổ nhóm xã hội đen tại địa phương và gây hệ quả phức tạp về an ninh trật tự.
Thành phố Hồ Chí Minh hiện có 67 công ty đòi nợ thuê, nhưng chỉ có 45 doanh nghiệp được cấp phép.
Tổng vốn điều lệ là hơn 111 tỷ đồng và có 711 người lao động.
Trong số đó thì 3 doanh nghiệp có yếu tố nước ngoài, số doanh nghiệp chui còn lại không hoạt động tại địa điểm đã đăng ký.